9 tháng 12, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến đã dự Đại hội Dân tộc thiểu số lần thứ 3 năm 2019 tại tỉnh Sóc Trăng.
Tại đại hội, Bộ trưởng đề nghị Tỉnh ủy Sóc Trăng chỉ đạo thực hiện tốt các nghị quyết của Đảng, Quốc hội và Chính phủ chăm lo cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Tập trung thực hiện hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo, giảm mạnh hộ nghèo dân tộc thiểu số.
Toàn tỉnh hiện còn 15.890 hộ nghèo, chiếm 4,91%, trong đó hơn 8.000 hộ dân tộc thiểu số nghèo, chiếm 51% tổng số hộ nghèo toàn tỉnh.
Cao hơn 10 lần mức bình quân chung của tỉnh.
Đại hội đã biểu quyết chọn cử 39 đại biểu đi dự Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Và thông qua quyết tâm thư của cộng đồng dân tộc thiểu số Sóc Trăng trong 5 năm tới.